Hôm nay ngày 8 tháng 5, trả lời câu hỏi của phóng viên về việc Trung Quốc ban hành thông báo cấm đánh bắt cá ở Biển Đông.
Từ ngày 1 tháng 5 đến ngày 16 tháng 8 năm 2020 và triển khai biện pháp thực thi thông báo này.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng nêu rõ.
Việt Nam có đầy đủ bằng chứng lịch sử và cơ sở pháp lý khẳng định chủ quyền của mình đối với quần đảo Hoàng Sa.
Và quần đảo Trường Sa phù hợp luật pháp quốc tế. Việt Nam bác bỏ quyết định đơn phương này của phía Trung Quốc.
Trong bối cảnh quốc tế và khu vực hiện nay, Việt Nam đề nghị phía Trung Quốc không làm phức tạp thêm tình hình Biển Đông.